Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị cáo Lê Minh Tài, tên gọi khác là Thảo, vừa bị Tòa nhân dân thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, do không đồng tình về quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Nên từ ngày 17 tháng 9 cho đến ngày 27 tháng 11 năm hai nghìn.
Trong lúc đang bị cách ly y tế tạm thời và trong thời gian lái xe.
Lê Minh Tài đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận, đã nhiều lần viết và đăng tải 28 bài viết.
Chín đoạn video clip lên mạng xã hội Facebook với tên Lê Minh Tài.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín của lãnh đạo tỉnh, cơ quan phòng chống dịch covid mười chín.
Gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Minh Tài 1 năm tù giam.
Năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt bị cáo.
Đỗ Quốc Bảo sinh năm 2002.
trú tại thành phố Quy Nhơn về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h 30 phút ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Đỗ Quốc Bảo khi đó là sinh viên của trường đại học.
Nhận điện thoại của Trần Đình Nguyên gọi đến nhà để hỗ trợ giải quyết mâu thuẫn với hàng xóm là Trần Vũ Bảo.
Đỗ Quốc Bảo về nhà mình lấy con dao bấm rồi đến nhà Nguyên đưa cho bạn bỏ vào túi quần.
Sau đó do hiểu lầm, Đỗ Quốc Bảo bị một số người bên nhóm của Trần Vũ Bảo đánh vào mặt.
Mẹ của Nguyên can ngăn thì cũng bị Trần Vũ.
Bảo dùng tay đánh trúng.
Bực tức vì thấy bạn và mẹ ruột của mình bị đánh cho nên Nguyên đã lấy con dao bấm.
Đâm liên tiếp nhiều nhát vào người Trần Vũ Bảo gây thương tích 53.
Sau vụ việc trên, Trần Đình Nguyên bị xử 5 năm tù giam.
Đỗ Quốc Bảo bỏ trốn, bị bắt giữ theo lệnh truy nã.
Một vụ trồng trái phép cây cần sa với quy mô lớn vừa bị công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang.
Vào sáng ngày 29 tháng 3, công an huyện Sông Hinh đã tập kích vào núi Hòn Cồ, xã Ia Trôn.
Và phát hiện tại đây có một diện tích lớn trồng cây trái phép cần sa.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ gần 1.900 cây cần sa, một khẩu súng tự chế đã lên đạn thể thao quốc phòng.
Cùng với 3 viên đạn và 5 vỏ đạn.
Công an huyện Sông Hình đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với các đối tượng Đào Ngọc Lập.
Nguyễn Văn Dũng, Đặng Văn Thuận để điều tra và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Văn Phú, Lê Ánh Vôn cùng chú tại xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra của lực lượng công an vào năm 2017, Ngô Văn Phú nguyên là trưởng ban địa chính xây dựng.
Thuộc Ủy ban Nhân dân xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành và Lê Ánh Vôn là nhân viên hợp đồng.
Của ban địa chính xây dựng xã này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập khống hồ sơ giao đất cho người.
Không có tên thật tại địa phương và tham mưu cho các cơ quan liên quan cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không đúng quy định, vụ việc gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Một vụ cháy gây thiệt hại 4 căn nhà cùng nhiều tài sản có giá trị vừa xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực tổ 12 thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, người dân phát hiện nhiều tiếng nổ lớn rồi đám cháy bốc từ nhà kho.
Của ông Trần Phước Tân là chủ hộ và quản lý kho. Sau đó ngọn lửa bùng phát và lan nhanh sang các nhà liền kề.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ, với sự nỗ lực của các lực lượng tham gia, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả ngọn lửa đã thiêu dụi hai căn nhà, một căn thiệt hại 80%, một căn thiệt hại 40%, một xe ô tô và nhiều xe mô tô đã bị thiêu rụi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triệt phá thành công chuyên án ma túy liên tỉnh, bắt giữ 3 đối tượng và thu giữ gần 2 kg heroin.
Cụ thể vào tối ngày 27 tháng 3, tại khu vực quảng trường thuộc tổ 2 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các lực lượng.
Đã bắt quả tang đối tượng La Đức Thuận, chú tại huyện Trùng Khánh, thu giữ 5 bánh heroin.
Có khối lượng hơn 1.761 gram.
Thuận khai nhận số ma túy trên là do đối tượng Đàm Quang Hiến trú tại thành phố Cao Bằng.
Đưa cho Thuận để mang đi bán kiếm lời.
Thuận là đối tượng đã có 3 tiền án tiền sự về ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đàm Quang Hiến tại tổ 6 phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng.
Thu giữ hơn 191 g heroin, hai cân điện tử cầm tay, ba điện thoại di động và một số đồ vật tài liệu có liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã ra lệnh giữ người.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Đàm Quang Hiến và Hà Khánh Trâm.
Chú huyện Hòa An về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và Công an huyện Chư Pư.
Đã tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Ia Sâm, xã Ia Rong.
Hung thủ sau khi sát hại, hiếp dâm nạn nhân.
Đã phi tang thi thể xuống giếng sâu trong dãy vắng.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, chú thôn Ia Sâm, xã Ea Rong, huyện Chư Pứ.
Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022, sau khi uống rượu với nhiều người trong làng, Giang về nhà cãi nhau với gia đình rồi bỏ ra chòi dãy ngủ.
Đến 21 giờ cùng ngày, khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, chú cùng thôn, thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện, Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn.
Lẻn ra sau lưng đánh nhiều nhát vào đầu, sau đó bóc cổ thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sợ bị người khác phát hiện, đối tượng đã kéo lê thi thể nạn nhân và xe máy ném xuống giếng nhằm phi tang dấu vết.
Đảm bảo thị trường chứng khoán hoạt động ổn định, an toàn, thông suốt, công khai minh bạch và phát triển bền vững.
Cụ thể như sau, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng.
Theo dõi giám sát chặt diễn biến thị trường tài chính, tiền tệ, chứng khoán trong nước và quốc tế.
Từ đó chủ động thực hiện các biện pháp điều hành thị trường theo thẩm quyền, đảm bảo hoạt động của các tổ chức tín dụng an toàn, thông suốt.
Lãnh đạo Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Theo dõi, giám sát diễn biến của thị trường chứng khoán trong nước và quốc tế, các dòng vốn ra vào thị trường để có giải pháp điều hành, giám sát phù hợp.
Từ đó sẽ có biện pháp đảm bảo an toàn, minh bạch, ổn định thị trường, không để xảy ra rủi ro mất an toàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan này chủ động công bố thông tin và thực hiện các giải pháp ổn định tâm lý nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp của nhà đầu tư.
Và với các cơ quan quản lý chứng khoán, cần đẩy mạnh rà soát cơ chế, chính sách và hoàn thiện khung khổ pháp lý liên quan đến xử lý vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Để có chế tài xử lý mạnh, có tác dụng răn đe, đảm bảo minh bạch và lành mạnh của thị trường.